Ủy ban châu EC ngày hôm qua đã đề xuất mức phạt khá nặng đối với các tổ chức và cá nhân vi phạm lệnh trừng phạt của Liên minh châu EU đối với Nga.
Theo đó, EC sẽ tịch thu ít nhất 5% doanh thu toàn cầu của các công ty vi phạm. Các cá nhân vi phạm sẽ phải đối mặt với án tù là ít nhất 5 năm.
Đề xuất sẽ cần nhận được sự chấp thuận của Nghị viện châu Âu và 27 quốc gia thành viên EU để được chính thức áp dụng.
Đề xuất trên được đưa ra trong bối cảnh có sự khác biệt về hình thức xử phạt đối với các cá nhân và tổ chức vi phạm lệnh trừng phạt của EU đối với Nga.
Ở một số nước, việc vi phạm là hành vi phạm tội, song ở một số nước khác, đây chỉ được coi là vi phạm hành chính.
Trong diễn biến liên quan, Tổng thống Serbia hôm qua tiếp tục từ chối yêu cầu của EU về việc áp đặt trừng phạt Nga, song khẳng định sẽ không để lãnh thổ của nước này trở thành nơi các bên tránh khỏi lệnh trừng phạt.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại